Chiếc xe ô tô con bất ngờ bốc cháy ngùn ngụt khi đang lưu thông trên đường.
Và rất may là cả bốn thành viên trong một gia đình trên xe đều kịp thoát ra ngoài.
Vụ việc vừa xảy ra vào chiều ngày hôm qua trên tuyến quốc lộ 46C.
Địa phận xã Thanh Liên, huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Vào khoảng 13 giờ chiều ngày hôm qua, chiếc xe hiệu Toyota Altis do một người dân.
Trú tại huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An điều khiển, di chuyển trên quốc lộ 46C.
Khi đến địa phận xã Thanh Liên, huyện Thanh Chương thì xe bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Và lúc này trên xe, ngoài lái xe còn có vợ và hai con nhỏ.
Sau khi phát hiện lửa bốc lên, cả bốn thành viên trong gia đình may mắn thoát ra ngoài.
Và đã gọi lực lượng chức năng ứng cứu.
Hai xe chữa cháy cùng 16 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tuy nhiên do thời tiết nắng nóng kèm theo gió nên chiếc xe đã bị ngọn lửa thiêu rụi hoàn toàn.